Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng vừa cho biết, các đơn vị chức năng địa phương đang hoàn tất hồ sơ để khởi tố vụ phá rừng thông hơn 50 năm tuổi vừa xảy ra trên địa bàn.
Ghi nhận hiện trường tại tiểu khu 144 thuộc xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương, lâm phần thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Đa Nhim đã giao cho các doanh nghiệp nhận khoán, quản lý bảo vệ rừng.
Hàng chục cây thông có đường kính gốc từ 40 đến 60 cm bị cưa hạ trắng trên khoảnh rừng rộng hàng nghìn mét vuông, cách quốc lộ 27C đường nối Đà Lạt Nha Trang khoảng 30 mét.
Sau khi kiểm tra hiện trường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương Phạm Triều cho biết có 34 cây thông bị cưa hạ, trữ lượng gỗ hơn 12,5 mét khối.
Diện tích khu rừng thông bị cưa hạ trái phép hơn 2.000 m hai, với diện tích này có thể khởi tố theo quy định.